Vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại, hai đối tượng vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại khu vực quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà.
Cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại, gồm 51.000 viên hồng phiến.
Ba kg ma túy đá và 3 kg ketamin. Hiện hai đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để phục vụ điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp với thị trường tỉnh và công an huyện Trợ Đồn tiến hành kiểm tra một kho lạnh.
Tại thị trấn Bằng Lũng và phát hiện lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 3,6 tấn hàng hóa là thực phẩm đông lạnh.
Được đựng trong các tủ bảo ôn và trong kho lạnh của cửa hàng.
Tất cả đều không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có nhãn mác, không có căn cứ xác định nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và bàn giao toàn bộ số hàng hóa nói trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với Lê Văn Kỳ.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên và 6 đồng phạm là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
Và văn phòng đăng ký đất đai về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2019 đến năm 2022, bị can Lê Văn Kỳ với vai trò là Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên.
Đã chỉ đạo phòng Tài nguyên và Môi trường, chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Thực hiện việc công nhận quyền sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định.
Các bị can còn lại đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên.
Ký các tờ trình đề nghị công nhận quyền sử dụng đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chuyển mục đích sử dụng đất trái pháp luật gần 42 tỷ đồng.
Ngoài vụ án trên, từ tháng 5 đến tháng 11 năm 2023, các bị can Lê Văn Kỳ, Phạm Bình Minh và Lò Duy Thành.
Đã bị truy tố xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Do có sai phạm liên quan đến việc chuyển mục đích sử dụng đất.
Chung đấu giá thuê đất trả tiền một lần sang giao đất có thu tiền sử dụng đất đối với hai khu đất thương mại dịch vụ.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt là Sông Bá Tòng và Sông Bá Đà đều trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại.
Bao gồm 51.000 viên hồng phiến, 3 kg ma túy đá và 3 kg ketamin.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Sử dụng trái phép ma túy đá tại một phòng trọ ở phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Nhóm 5 đối tượng vừa bị công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Tối ngày 16 tháng 1, tại một phòng trọ trên đường Ngô Quyền, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Tổ công tác công an thành phố Hải Dương bắt quả tang 5 người gồm Nguyễn Trọng Đức, Hà Ngọc Anh.
Nguyễn Đình Huy, Phạm Văn Hạnh và Nguyễn Văn Phong đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, cả 5 người này đều dương tính với ma túy đá.
Từ tháng 11 năm ngoái đến nay, trên địa bàn thành phố Huế liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại những nơi thờ tự. Vào cuộc điều tra, công an thành phố Huế đã bắt giữ hai đối tượng gây án là.
Nguyễn Minh Diệp và Trương Minh Thắng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các nơi thờ tự, công an thành phố Huế thu giữ nhiều tang vật của vụ trộm.
Và công cụ dùng để phá khóa cậy cửa.
Tổng giá trị tài sản các đối tượng lấy trộm được định giá là hơn 100 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với 100 bị cáo trong nhóm khủng bố.
Tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vào dạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk công bố bản cáo trạng truy tố các bị cáo.
cũng như tội danh điều khoản
Điều khoản của Bộ luật Hình sự áp dụng đối với các bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tiến hành phần xét hỏi để làm rõ hành vi phạm tội từng đối tượng.
Tại phần xét hỏi, các bị cáo đều đồng ý với bản cáo trạng mà đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã công bố.
Khai nhận tại phiên tòa, phần lớn các bị cáo thừa nhận do thiếu hiểu biết nên bị Imuplo.
Và nhóm phản động lưu vong ở Mỹ dùng nhiều thủ đoạn lôi kéo, dụ dỗ, đe dọa.
Buộc tham gia hoạt động khủng bố phá hoại. Quá trình điều tra cũng như tại.
Phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo, bày tỏ ăn năn hối cải, xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại khu vực phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà.
Đều trú tại huyện Kỳ Sơn vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại, gồm 51.000 viên hồng phiến.
Kg ma túy đá và 3 kg ketamin. Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Sông Bá Tòng và Sông Bá Đà.
Để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, tỉnh An Giang là tỉnh có đường biên giới dài tiếp giáp với nước Campuchia.
Và cũng là địa bàn mà các đối tượng.
Nhắm đến để tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Để lừa được người dân trong nước với chiêu thức việc nhẹ lương cao, thậm chí để bắt cóc tống tiền gia đình.
Các đối tượng phạm tội đã lợi dụng và câu móc với đường dây đưa người ở khu vực biên giới để dẫn dụ đưa các nạn nhân sang Campuchia.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Người dân sống dọc theo tuyến biên giới của huyện đầu nguồn An Phú, tỉnh An Giang không còn xa lạ với hình ảnh.
Như thế này.
Những người dắt díu nhau trốn chạy, bơi qua sông, tìm về đất mẹ, bỏ lại sau lưng giấc mộng đổi đời nơi xứ người.
Thế nhưng không phải ai cũng đủ may mắn để trở về.
Xác định là địa bàn biên giới tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Thời gian qua, Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường phối hợp các lực lượng có liên quan.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác nhằm phòng ngừa, đấu tranh, xử lý có hiệu quả tình trạng người Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Và các loại tội phạm trên tuyến biên giới.
Thì trong năm 2023 thì đã phát hiện và xử lý theo quy định là 169 vụ và 256 trường hợp xuất nhập cảnh trái phép và bắt giữ một vụ.
Một đối tượng về hành vi vận chuyển tiền tệ trái phép qua biên giới. Đặc biệt, đã khám phá nhanh một vụ 5 công dân Việt Nam.
Bị lừa sang Campuchia, bị đánh đập, đòi tiền chuộc. Thì trong đó 4 công dân thì đã trốn thoát và nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Và một người thì bị bắt giữ, sau đó là bị đánh đập đến chết. Đồng thời đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ xác lập chuyên án để đấu tranh.
Với các hành vi đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Cụ thể vào khoảng 13 h 40 phút ngày 1 tháng 1 năm 2024, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh An Giang phối hợp Công an huyện An Phú.
Trên đường tuần tra.
Khi đến khu vực chùa Cây Cóc thuộc xã Khánh An, phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Văn Sàng và Tô Văn Tây.
Đang tổ chức đưa một người phụ nữ chú tỉnh Kiên Giang sang Campuchia trái phép.
Sau khi biết Sàng và Tây bị bắt, đối tượng Đặng Văn Trường, trú tại địa phương đã chủ động đến cơ quan công an xin đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan chức năng cho biết đây là đường dây đưa người qua lại Việt Nam và Campuchia trái phép.
Hoạt động trong thời gian dài, có sự cấu kết của các đối tượng ở Việt Nam và các đối tượng ở Campuchia.
Hình thành đường dây đưa người khép kín, có nhiều thủ đoạn tinh vi và phân công cụ thể vai trò cho từng đối tượng.
Gây mất an ninh trật tự khu vực biên giới.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra mở rộng. Đề nghị người dân nêu cao tinh thần cảnh giác trước khi sang Campuchia lao động thì hãy tìm hiểu kỹ, đừng vội tin vào những lời quảng cáo, những lời mời chào hấp dẫn của các đối tượng, nhất là ở trên không gian mạng. Rất mong bà con khi phát hiện các đối tượng đưa người trái phép.
Điều tra xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời góp phần ngăn chặn các hệ quả xấu mà có thể xảy ra.
Để phòng ngừa hiệu quả những vụ việc xuất cảnh trái phép, chính quyền các ban ngành đoàn thể cùng song hành với lực lượng chức năng.
Thường xuyên đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức bảo vệ mình.
Tránh những mối hiểm họa khôn lường mang tên giấc mộng đổi đời từ bên kia biên giới.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Sang sinh năm 1999, trú tại thành phố Huế về hành vi giết người.
Sang chính là đối tượng đã đâm đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, dẫn đến hy sinh khi đang thực thi nhiệm vụ.
Vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 1, sau khi nhận được thông tin đối tượng Nguyễn Tấn Sang có hành vi chặn các phương tiện giao thông trên đường gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân và cảnh sát khu vực phường.
Cùng với bảo vệ dân phố nhanh chóng đến hiện trường để vận động, yêu cầu đối tượng quay trở lại nhà.
Tuy nhiên, Sang không những không chấp hành mà còn dùng dao tấn công tổ công tác.
Đồng chí Trần Duy Hùng và các đồng chí khác đã dũng cảm áp sát khống chế, bắt giữ đối tượng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tiếp cận đối tượng, đồng chí Trần Duy Hùng đã bị đối tượng đâm nhiều nhát vào cổ và ngực.
Dù đã được cứu chữa nhưng đồng chí Hùng đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang cũng đã khởi tố bổ sung vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thế Bình là Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Vì hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí để điều tra theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm các quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang năm hai nghìn mười.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định ông Nguyễn Thế Bình trong quá trình tổ chức mua sắm trang thiết bị cho các trường.
Đã có những hành vi sai phạm như cấp trang thiết bị không đúng nhu cầu của các trường.
Cấp cho các trường không thuộc đối tượng thụ hưởng của chương trình, mua sắm và cấp trang thiết bị không theo quyết định phê duyệt.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh, gây thiệt hại và lãng phí cho ngân sách nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép.
Kg ma túy các loại vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại khu vực phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, ban chuyên án đã tổ chức bắt giữ thành công.
Hai đối tượng gồm Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà đều trú tại huyện Kỳ Sơn vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại, gồm 51.000 viên hồng phiến.
Ba kg ma túy đá và 3 kg ketamin.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Sông Bá Tòng và Sông Bá Đà để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.